Phủ kín ở những khu vực có nguy cơ cao cũng thể hiện rõ công tác chống dịch tại Bắc Ninh đang đi đúng hướng.
Đặc biệt, công tác tiêm phòng được triển khai nhanh nhưng luôn phải đảm bảo an toàn tuyệt đối theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế cấp cho hai tâm dịch Bắc Ninh, Bắc Giang mỗi tỉnh 150.000 liều vaccine. Riêng tại Bắc Ninh.
Dự kiến trong 3 đến 4 ngày tới đây sẽ hoàn thiện tiêm cho 15.000 công nhân, người lao động.
Sở Y tế Bắc Ninh đã yêu cầu các điểm tiêm phải thực hiện mô hình tiêm chủng an toàn theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đặc biệt, luôn chú trọng đến vấn đề an toàn cho người được tiêm vaccine và đảm bảo công tác phòng chống dịch trong việc thực hiện tiêm vaccine COVID-19.
Tại các điểm tiêm chủng, các đoàn tiêm sẽ có các tổ cấp cứu gồm các nhân viên y tế được đào tạo xử lý phản ứng nặng sau tiêm.
Cùng thời điểm, Trung tâm Y tế huyện Tiên Du, Bắc Ninh đã huy động 10 cán bộ cùng 30 nhân viên y tế xã tổ chức lấy mẫu ở 8 địa bàn.
Có người mắc COVID-19, hơn 2.800 người dân ở thôn Hộ Vệ, xã Lạc Vệ, huyện Tiên Du đã được tổ chức lấy mẫu xét nghiệm theo hình thức gộp 10 mẫu.
Hình ảnh những em nhỏ chỉ tầm 3-4 tuổi phải đi cách ly một mình tại tâm dịch Bắc Giang đã khiến nhiều người dân xúc động.
Với nhiều em, đây có thể là lần đầu tiên phải xa nhà, xa gia đình để thích nghi với một môi trường mới.
Nhưng điều dễ nhận thấy là các em đều có ý thức ngoan ngoãn chấp hành nếp sinh hoạt tại khu vực cách ly.
Ngày 31 tháng 5 vừa qua, hình ảnh em bé 3 tuổi nằm ngủ vẫn đeo khẩu trang trong khu cách ly tập trung giữa thời tiết nắng nóng tại khu cách ly 16, tiểu đoàn 16, trường sĩ quan chính trị Bắc Giang đã khiến nhiều người xem xúc động.
Cả gia đình 4 thành viên của em đã phải vào khu cách ly tập ngày 20 tháng 5 khi mẹ em có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Đến ngày 26 tháng 5, bố và hai anh chị em của em cũng dương tính, được chuyển đi điều trị tại bệnh viện.
Còn em đến nay vẫn có kết quả xét nghiệm âm tính 3 lần.
Tính đến ngày 31 tháng 5. Thấy hình ảnh đặc biệt, nhiều ngàn lời yêu thương đã được lan tỏa trong những bình luận, chia sẻ trên mạng xã hội.
Bác sĩ Thân Mạnh Hùng, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã có những tâm sự đầy đặc biệt.
Nhìn bức ảnh này mà sống mũi cay cay, những ai đã, đang và sẽ làm cha làm mẹ chắc sẽ có cảm xúc như mình lúc này.
Trong khi rất nhiều đứa trẻ 3 tuổi khác đang nằm đêm, bật điều hòa, õng ẹo mãi không chịu ăn.
Thì dưới cái thời tiết nắng 40 độ này, ông tướng kia đang nằm chiếu, bật quạt, ăn cơm hộp giữa những người xa lạ.
Với cuộc chiến chống Covid-19, các em chính là những anh hùng tí hon giữa tâm dịch đổ lửa.
Đối với nhiều bạn trẻ, có lẽ kỷ niệm không thể quên trong đời đó là một đám cưới đầm ấm và một kỳ nghỉ trăng mật đầy ắp dư vị ngọt ngào.
Nhưng đối với vợ chồng bác sĩ Đinh Hoàng Mai Anh và Nguyễn Xuân Điệp, Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Thì kỷ niệm trăng mật của họ lại gắn liền với những ngày tháng chống dịch bên đồng nghiệp và những người dân ở tâm dịch. Thì tất nhiên là mọi người ở nhà nhớ nhà, nhớ gia đình, vợ con thì mình có vợ đi bên cạnh thì nó cũng bớt đi phần nào. Nó cũng vừa là cái hai vợ chồng đều đi thì người nhà cũng lo lắng hơn, nhưng mà nó cũng là cái thuận lợi.
bệnh viện việt nam thủy điển quân bí bệnh viện việt nam thủy điển quân bí
thì kỷ niệm trăng mật của họ lại gắn liền với những ngày tháng chống dịch bên đồng nghiệp và những người dân ở tâm dịch
bệnh viện việt nam thủy điển quân bí bệnh viện việt nam thủy điển quân bí bệnh viện việt nam thủy điển quân bí
Giang lần này ca nhiễm nhiều hơn, ca nặng cũng nhiều hơn.
Các y bác sĩ đã bắt tay ngay vào thực hiện nhiệm vụ khi đến Bắc Giang.
Để vẹn tròn sứ mệnh, sẻ yêu thương, chia khó nhọc.
Thưa quý vị và các bạn, một thông tin rất thú vị mà chúng tôi vừa mới nhận được.
Đó là một người đàn ông được cả cộng đồng mạng tán dương về sự tinh tế nhất của ngày hôm nay.
Là anh Nguyễn Nhật Linh, sinh năm 1983, người đã tiếp tế 10.000 gói băng vệ sinh.
Cho chị em ở trong khu cách ly.
Quà tặng của anh được nhiều người nhận xét là rất thiết thực và tâm lý.
Còn với các chị em ở trong vùng tâm dịch thì họ chia sẻ rằng.
Nhận được băng vệ sinh, cảm xúc còn hạnh phúc hơn nhận đồ ăn.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin nói trên cũng đã khép lại chương trình.
Bản tin Covid-19 247 của chúng tôi ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Để đảm bảo sức khỏe cho mình và những người xung quanh.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.